Thực hiện chủ trương xây dựng xã hội học tập, nhiều năm qua, phong trào khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập trên địa bàn tỉnh Ninh Bình ngày càng phát triển, thu hút đông đảo người dân tham gia.
Với mục tiêu làm cho mọi người dân đều được học, học thường xuyên, học suốt đời, thông qua phong trào, ý thức trách nhiệm của mỗi cá nhân trong việc học tập ngày càng được nâng lên.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ học tập, công tác, lao động sản xuất trong tình hình mới, qua đó góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Từ năm 2013 đến nay, thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án xây dựng xã hội học tập giai đoạn 2012-2020, trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Chất lượng giáo dục luôn có chuyển biến tích cực toàn diện. Một trong những mục tiêu hoàn thành ấn tượng phải kể tới là công tác xóa mù chữ và phổ cập giáo dục.
Nâng cao cái trình độ hiểu biết về mọi mặt, về toàn diện chứ không phải đơn thuần chỉ một tí kiến thức không.
Các cấp công đoàn cũng tích cực.
Tuyên truyền vận động đoàn viên công nhân lao động tích cực tham gia học tập, nâng cao trình độ kỹ năng nghề nghiệp.
Hiện tại, trình độ học vấn cấp trung học phổ thông của người lao động trên địa bàn tỉnh là 97.
Qua cái thực tế thì chúng tôi thấy là người nông dân ấy, thì bây giờ là cái khoa học kỹ thuật thì hàng ngày nó càng thay đổi.
Chính vì vậy thì người nông dân là cũng phải là luôn luôn phải học tập và tiếp thu những cái khoa học kỹ thuật mới.
Chúng ta không thể cứ giữ là cái khoa học ngày xưa mà đến bây giờ.
Thì nó bị lỗi thời rồi.
Nhằm xây dựng xã hội học tập từ cơ sở, hơn 7 năm qua, Trung tâm học tập cộng đồng đã được thành lập ở 100% đơn vị hành chính cấp xã trên địa bàn tỉnh.
Với phương châm sách đi tìm người, thư viện các cấp cũng đẩy mạnh hoạt động để đến gần hơn với người dân.
Đến nay đã có hơn 871.000 lượt người sử dụng thư viện, đặc biệt là ở các khu vực nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Tổ chức chỉ đạo thực hiện thí điểm xây dựng mô hình học tập kiểu mẫu, triển khai ra diện rộng.
Tuyên truyền sâu rộng về tư tưởng, tấm gương học tập suốt đời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để nâng cao nhận thức cho toàn xã hội về mục đích, ý nghĩa và tầm quan trọng của việc học tập suốt đời và xây dựng xã hội học tập.
Hiện Ninh Bình có hơn 215.000 gia đình được công nhận gia đình hiếu học, hơn 2.000 dòng họ được công nhận dòng họ học tập và trên 1.500 cộng đồng học tập.
Tỉnh Ninh Bình xác định xây dựng xã hội học tập vừa là nhiệm vụ trước mắt, vừa là yêu cầu chiến lược lâu dài của nền giáo dục.
Nhằm phát huy tiềm năng trí tuệ trong nhân dân, tạo cơ hội và điều kiện cho người dân trong việc học tập.
Nâng cao ý thức vươn lên trong học tập, học tập thường xuyên, học tập suốt đời.